Sáng nay, ngày thứ hai chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 7, các đại biểu bắt đầu chất vấn Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể về nhiều nội dung như công tác đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe, việc xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông tại đồng bằng sông Cửu Long và các tỉnh miền núi.
Còn những tuyến đường giao thông vẫn chưa được đầu tư, chất lượng hạ tầng giao thông kém. Hiện nay hệ thống giao thông một số vùng như vùng đồng bằng sông Cửu Long, vùng Tây Bắc, miền núi còn rất nhiều khó khăn, kìm hãm sự phát triển kinh tế của vùng.
Xin Bộ trưởng cho biết trách nhiệm và giải pháp của Bộ để giải quyết những khó khăn này như thế nào?
Trả lời về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cho biết, đồng bằng sông Cửu Long được bố trí ngân sách tương đương với các vùng khác.
Đây là vùng có kết cấu đất yếu nên khi làm đường, làm cầu rất tốn kém chi phí. Mặc dù sức đầu tư cao nhưng chất lượng vẫn thấp.
Để khắc phục tình trạng này, chúng tôi sẽ tham mưu Chính phủ cùng với các bộ ngành và cũng mong là Quốc hội xem xét quan tâm.
Để bố trí những công trình dự án ở các vùng này với kinh phí nhiều hơn thì mới có thể đảm bảo được.
Chứ nếu chúng ta phân bổ theo tiền thì chắc chắn những vùng này cái hạ tầng nó sẽ tiếp tục là yếu kém.
Chúng tôi sẽ cố gắng tham mưu để Quốc hội xem xét quyết định.
Buổi chiều, các đại biểu.
Tiếp tục chất vấn Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.